Cơn bão số 7 đang mạnh lên và di chuyển nhanh hướng về phía đất liền nước ta.
Trên ảnh mây vệ tinh hoàn lưu bão đang bao phủ một khu vực rộng lớn khắp cả Bắc và giữa Biển Đông.
Và dù còn cách quần đảo Hoàng Sa khoảng gần 200 km.
Nhưng hoàn lưu mây của nó cũng đã bao phủ cả tới khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Trong ngày hôm nay, bão số 7 tiếp tục di chuyển hướng về phía nước ta.
Đến sáng mai nó sẽ di chuyển đến khu vực phía nam của đảo Hải Nam.
Sau đó đi vào khu vực Vịnh Bắc Bộ với cường độ mạnh cấp 13, cấp 14.
Sau đó bão sẽ di chuyển chậm lại và hướng về phía đất liền Bắc Bộ và các tỉnh Bắc miền Trung.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 8 đến cấp 12, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 13, cấp 14.
Giật cấp 16, cấp 17, biển động dữ dội.
Nhiều khả năng từ tối và đêm mai vùng biển Vịnh Bắc Bộ, khu vực biển miền Trung.
Các tỉnh từ Quảng Trị trở vào cho đến Quảng Ngãi sẽ có gió bão mạnh cấp 7, cấp 8.
Sau tăng lên cấp 9, cấp 10, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 12, cấp 13.
Trong hôm nay và ngày mai, khi bão còn trên biển chưa ảnh hưởng.
Thì ở Bắc Bộ trời tiếp tục có nắng giáo, trong khi ở miền Trung mưa cũng giảm dần.
Tạo điều kiện cho lũ rút.
Tuy nhiên, từ chiều và đêm mai trở đi, khi bão tiến tới khu vực phía nam của đảo Hải Nam.
Và đi vào vịnh Bắc Bộ. Hoàn lưu phía Bắc của nó sẽ gây mưa ở vùng ven biển các tỉnh.
Từ Nam Định trở vào cho đến Quảng Trị.